Các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan của tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng người Lào đang vận chuyển 304.000 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Cụ thể vào 6 giờ 30 phút ngày 21 tháng 11 tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo thuộc lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình.
Đã bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon Vinpham Pasat, 50 tuổi và Tích Sĩ Hạp Pandanya.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới theo hướng từ Lào về Việt Nam tại khu vực suối Cạn.
Cách cột mốc biên giới 527 về phía Việt Nam khoảng 300 mét.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tại hiện trường hơn 304 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong các túi bóng và một số tăng vật liên quan khác.
Hai đối tượng đưa nhận hối lộ để xây nhà trái phép vừa bị công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Liên quan đến vụ án này, công an thành phố Vũng Tàu đã bắt giữ các đối tượng Châu Thị Thuận.
Trú tại thành phố Vũng Tàu và Trần Minh Hải, cán bộ tổ quản lý đô thị xây dựng thuộc Ủy ban nhân dân phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Để điều tra làm rõ về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Theo điều tra, bà Thuận có thửa đất nông nghiệp không được phép xây dựng.
Bà Thuận đã đến gặp Hải tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường, đưa cho cán bộ này 30 triệu đồng.
Và thỏa thuận khi căn nhà xây hoàn thiện sẽ đưa thêm 20 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 11, qua công tác quản lý địa bàn, Trung úy Đoàn Tuấn Hùng, cảnh sát khu vực công an phường 11.
Phát hiện công trình xây dựng trái phép nên đã chụp ảnh ghi nhận vụ việc.
Thế vậy Hải yêu cầu Thuận đến gặp và hối lộ cho Trung úy Hùng 10 triệu đồng.
Trung úy Hùng đã kịp thời báo cáo vụ việc lên cấp trên.
Công an phường 11 đã mời bà Thuận đến để làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, bà Thuận thừa nhận mục đích đưa tiền cho Trung úy Hùng là để mua chuộc.
Không báo cáo vụ việc bà xây dựng trái phép cho cơ quan chức năng.
Công an thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một vụ đánh bạc ăn tiền dưới hình thức đá gà.
Bắt giữ 23 đối tượng có liên quan.
trưa ngày hai mươi tháng mười một lực lượng phối hợp giữa công an phường mười một và công an phường mười một
Công an thành phố Biên Hòa, phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai.
Bất ngờ bao vây bãi đất trống ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, khống chế bắt quả tang.
Ba đối tượng đang tụ tập đánh bạc bằng hình thức đá gà, thu giữ tại hiện trường 122 triệu đồng.
Và một số tăng vật khác.
Qua điều tra, trường gà trên do Trần Quang Tú và Đặng Đình Minh đều trú tại huyện Trảng Bom ra tổ chức.
Thưa quý vị, thời gian qua thì hoạt động khai thác vận chuyển lâm.
Sản trái phép trên địa bàn hai huyện Sông Hinh và Sơn Hòa của tỉnh Phú Yên diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường lén lút sử dụng xe độ chế, xe thùng, xe khách 16 chỗ, thậm chí cả xe cấp cứu.
Chạy với tốc độ cao, sẵn sàng chống trả quyết liệt lực lượng chức năng, hòng tìm đường tẩu thoát.
Tuy nhiên, hành vi này đã bị lực lượng công an kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Một vụ bắt giữ gỗ lậu vào tối ngày 30 tháng 10 trên địa bàn xã Phước Tân, huyện Sơn Hòa.
Lạng lách đánh võng với tốc độ cao, liên tục thả gỗ xuống đường hòng cản trở lực lượng công an khi bị truy đuổi.
Tuy nhiên, trước tinh thần dũng cảm, quyết tâm đến cùng của lực lượng công an, các đối tượng đành bỏ xe, tìm đường tẩu thoát.
Khúc gỗ xến bo bo xẻ hộp với hơn 2,5 mét khối, không có nguồn gốc giấy tờ hợp pháp trên xe.
Đã bị lực lượng công an lập biên bản bắt quả tang thu giữ.
Là tuyến đường huyết mạch nối liền Phú Yên với tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk nên thời gian qua.
Các tuyến quốc lộ 25, 29 và 19C được một số đối tượng lợi dụng để vận chuyển lâm sản trái phép.
Nhằm tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, các đối tượng thường sử dụng lực lượng cảnh giới từ xa.
Sử dụng xe mô tô độ chế, xe tải, xe khách đã quá niên hạn, sử dụng làm phương tiện vận chuyển gỗ.
Không chỉ mất an toàn khi tham gia lưu thông, các đối tượng này tìm đủ mọi cách.
Hòng chống trả đến cùng khi bị lực lượng chức năng phát hiện truy đuổi.

Chống trả quyết liệt cái lực lượng truy bắt. Nhưng mà trong cái thời gian qua thì với dưới sự lãnh đạo của là công an huyện Sơn Hòa cùng với sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng thì công an huyện Sơn Hòa là đã tổ chức triệt phá nhiều vụ vận chuyển trái phép.
Nông sản trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, công an hai huyện Sông Hinh, Sơn Hòa đã phát hiện bắt quả tang.
Xử lý hơn 24 trường hợp vận chuyển, cất giữ lâm sản, khai thác rừng trái pháp luật.
Bắt giữ hơn 40 mét khối gỗ các loại, phạt tiền hơn 120 triệu đồng, tịch thu nhiều công cụ.
Phương tiện vi phạm, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng có liên quan. Các cái đối tượng khai thác và vận chuyển lâm sản trái phép trên địa bàn huyện là rất là phức tạp và rất manh động. Trong đó có những cái vụ việc mà lực lượng điều tra hình sự phục bắt và dùng cá bằng chân nghiệp vụ, nhưng mà các cái đối tượng là liều lĩnh tông xe vào lực lượng đang làm nhiệm vụ và băng qua bằng trong và bỏ chạy, và lực lượng là hình sự đuổi theo thì muốn bỏ xe và bỏ gỗ và chạy, và chúng tôi đã dẫn về các cái xe và gỗ này chúng tôi để về xử lý. Và quan điểm của chúng tôi là xử lý kiên quyết, làm như thế nào.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Thì ngoài sự nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an, cần có sự chung tay phối hợp chặt chẽ.
Của các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân nhằm phát hiện xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm.
Góp phần hạn chế tình trạng khai thác, vận chuyển lâm sản trái phép, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đêm qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã ra quân vây bắt nhóm đua xe trái phép.
Lạng lách đánh võng qua nhiều tuyến phố gây nguy hiểm cho người dân.
Khoảng 22 h 30 phút tối ngày 21 tháng 11, nhận được thông tin từ quần chúng nhân dân có hàng chục xe máy tụ tập.
Thành từng đoàn, lạng lách đánh võng trên các tuyến đường Trần Quang Khải.
Trần Hưng Đạo, Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội gồm các tổ công tác 141 cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự.
Đã tổ chức phương án đón lõng vây bắt trên đường Trần Quang Khải, Trần Hưng Đạo.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tổ chức trăng dây ra tín hiệu dừng xe từ xa.
Nhưng nhiều đối tượng vẫn bất chấp manh động lao thẳng vào tổ công tác, va chạm với nhiều phương tiện của người dân.
Ngay trong đêm 21 và rạng sáng ngày 22 tháng 11, tại phòng cảnh sát giao thông.
Đã tiến hành test nhanh covid 19 cho hơn 40 đối tượng bị bắt giữ.
Qua phân loại, các đối tượng đều rất trẻ, đang trong độ tuổi học sinh, học lớp 9 đến lớp 12.
Có độ tuổi từ sinh năm 2001 đến năm hai nghìn.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đang tạm giữ gần 30 phương tiện và làm thủ tục bàn giao các đối tượng.
Cho phòng cảnh sát hình sự thụ lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù triển khai nhiều biện pháp phòng dịch và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Nhiều địa phương trên cả nước vẫn ghi nhận số ca nhiễm cao, khoảng 1 phần 2 là F0 trong cộng đồng.
Trong ngày 21 tháng 11, cả nước ghi nhận 9.882 ca F0 mới tại 57 địa phương.
Trong đó thì có 5.361 ca trong cộng đồng, chiếm tỷ lệ hơn 54%.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ghi nhận số lượng ca F0 mới và tỷ lệ tử vong cao nhất cả nước.
Đáng lo ngại, khoảng 2 tuần gần đây, số ca bệnh mới tại thành phố.
Tăng trở lại trung bình trên 1.000 ca một ngày.
Cần Thơ cũng là tỉnh có số lượng F0 tăng nhanh trong nhiều ngày qua.
Trung bình các quận huyện đều ghi nhận trên 100 ca F0 một ngày.
Trong khi đó tại Hà Nội, chính quyền huyện Mê Linh yêu cầu một công ty ở khu công nghiệp Quang Minh.
Dừng hoạt động, tạm phong tỏa để phun khử khuẩn sau khi 12 công nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Cũng như nhiều địa phương khác trên cả nước, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Từ sau khi nới lỏng giãn cách xã hội, số ca F0 trong cộng đồng tại huyện Long Thành tăng cao.
Để ngăn chặn các ổ dịch lớn, Trung tâm Y tế huyện Long Thành vừa tổ chức điều tra truy vết.
Vừa quản lý chặt chẽ các trường hợp F1 cách ly tại nhà, đặc biệt là các trường hợp liên quan đến các công ty.
Làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng do dịch nên suốt 4 tháng qua.
Anh Lê Huỳnh Nhật đã về nhà ở thị trấn Long Thành.
Cũng từ đó, anh làm tình nguyện viên cho trạm y tế thị trấn.
Truy vết, lấy mẫu xét nghiệm, hỗ trợ tiêm chủng là công việc chính của anh.
Ngay cả khi hết giãn cách, anh Nhân vẫn còn tiếp tục.
Hôm nay, anh cùng đồng nghiệp đến test một lần nữa ở khu trọ đã có ca nhiễm covid mười chín.
Cường độ làm việc của tụi em thì nó tăng hơn rất là nhiều, nó gia tăng rất là nhiều.
Sáng thì có thể là 6 giờ, 7 giờ, chiều có khi tới 5, 6 giờ thì vẫn còn F0 người ta lên trạm để người ta test.
Để người ta báo là có F0 thì tụi em vẫn phải hỗ trợ.
Khu vực Kim Sơn ở thị trấn Long Thành có hơn 7 hộ dân với 77 nhà trọ.
Từ khi hết giãn cách xã hội đến nay, số ca F trong cộng đồng ở nơi này tăng cao, nhất là các khu nhà trọ.
Dãy trọ này chỉ có 6 phòng với khoảng hơn chục người ở.
Tuy nhiên, từ ngày 8 tháng 11, ca nhiễm đầu tiên đã xuất hiện tại đây.
Phòng trọ sát nhau nên hầu hết những người sống trong khu vực này đều đã nhiễm bệnh hoặc đang là F1.
Khu trọ, bây giờ người thì đi cách ly tập trung, người thì cách ly tại phòng trọ do có nhà vệ sinh riêng.
Và người nhiễm không mắc bệnh nền.
Đa phần mọi người đều hạn chế tiếp xúc và phòng bệnh bằng cách xịt khuẩn thường xuyên.
Nhưng việc lây nhiễm vẫn không thể ngừng gia tăng. Dạ, em làm công ty, dạ em khoảng ở đây khoảng 7, 8, 9 ngày gì rồi. Dạ. Em về đây là 8, 9 ngày, bữa em về em chích vaccine á, là cái nghe nói cháu bị dính, cái ở đây bị dính thì em xin nghỉ công ty luôn. Là với phần nó phong tỏa thì nó đâu cho mình đi ra ngoài được. Thì em ở nhà thôi à. Mới mở cửa thì tình hình mà công nhân lao động.
Với dân thì nói chung là đi sinh hoạt, đi tới đi lui, nói chung là hòa nhập vô.
Nó tăng thì nó theo xu hướng thôi.
Tăng mà vấn đề là bây giờ vấn đề mình phải quản lý, quản lý như thế nào.
Rồi tầm soát và truy vết nên làm sao để tách sớm những cái F0 này ra khỏi cộng đồng để cho khoanh vùng ổ dịch.
Hiện còn khoảng 300 f.
Trong các khu cách ly, còn lại các ca mới mắc từ ngày 10 tháng 11 đều được cách ly tại nhà là chủ yếu.
Chỉ có những ca chuyển nặng hoặc vừa mắc covid mười chín vừa có bệnh nền mới đưa vào khu điều trị tập trung.
Trước tình trạng số ca f cộng đồng tăng cao trong những ngày gần đây.
Huyện Long Thành, Đồng Nai đang tập trung điều tra truy vết và quản lý chặt chẽ các trường hợp F1 cách ly tại nhà.
Đặc biệt là các trường hợp liên quan đến các công ty.
Cùng với đó, huyện đã huy động các tổ covid cộng đồng trong giám sát quản lý F0, F1 tại nhà.
Dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Trong ngày 21 tháng 11 thì tại các tỉnh thành ở miền Trung và miền Tây.
Số ca mắc Covid 19 vẫn không thuyên giảm, ca cộng đồng vẫn gia tăng.
Tối ngày 21 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vừa ghi nhận thêm 119 ca COVID-19.
Đây là lần đầu tiên tỉnh này ghi nhận số ca mắc trong ngày vượt mốc 100 ca.
Tính đến nay toàn tỉnh có 2.286 ca f.
Trong vòng 24 giờ.
Qua, Quảng Nam ghi nhận 143 ca COVID-19, trong đó 89 ca cộng đồng, nhiều trường hợp F0 là học sinh và giáo viên.
Từ đầu tháng 11 đến nay, số ca mắc Covid-19 ghi nhận mỗi ngày ở Cần Thơ liên tục tăng.
Trong 6 ngày liên tiếp gần đây, địa phương liên tục ghi nhận số ca mắc trên 500 trường hợp một ngày.
Số ca mắc covid mười chín liên tục tăng khiến cho công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín tại các cơ sở điều trị đã quá tải.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã ban hành quyết định và quy chế phối hợp hoạt động.
Trong quản lý cách ly y tế trường hợp F1 tại nhà và quản lý cách ly điều trị ca f0 tại nhà trên địa bàn thành phố.
Sáng ngày hôm nay thì nhiều trường trung học cơ sở của 17 huyện, thị xã ở Hà Nội đón học sinh lớp 9 trở lại trường học trực tiếp.
Sau thời gian ở nhà học trực tuyến để phòng chống dịch COVID-19.
Ngay trong sáng nay thì công tác phòng chống dịch đã được các nhà trường chuẩn bị hết sức cẩn thận.
Chương trình dạy học cũng đã được lên phương án phù hợp với thực tế của từng đơn vị.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến việc xử lý tình huống khi phát hiện trường học sinh, giáo viên có yếu tố dịch tễ khi đang dạy học tại trường.
Hiện các trường đưa học sinh quay trở lại trường đều tuân thủ các điều kiện phòng dịch như giáo viên tiêm đủ 2 mũi, đảm bảo học sinh ngồi giãn cách.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11, huyện Ba Vì là đơn vị đầu tiên được lựa chọn triển khai cho học sinh khối lớp 9 các trường trung học cơ sở trên địa bàn trở lại trường học trực tiếp.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự, hai đối tượng đưa hối lộ để xây nhà trái phép vừa bị công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Liên quan đến vụ án này, Công an thành phố Vũng Tàu đã bắt giữ các đối tượng Châu Thị Thuận trú tại thành phố Vũng Tàu và Trần Minh Hải, cán bộ tổ quản lý đô thị xây dựng thuộc Ủy ban nhân dân phường 11 thành phố Vũng Tàu để điều tra làm rõ hành vi đưa và nhận hối lộ.
Theo điều tra, bà Thuận có thửa đất nông nghiệp không được phép xây dựng. Bà Thuận đã đến gặp Hải tại trụ sở Ủy ban nhân dân phường, đưa cho cán bộ này 30 triệu đồng và thỏa thuận khi căn nhà xây hoàn thiện sẽ đưa thêm 20 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 11, qua công tác quản lý địa bàn, Trung úy Đoàn Tuấn Hùng, cảnh sát khu vực công an phường 11 phát hiện công trình xây dựng trái phép nên đã chụp ảnh ghi nhận vụ việc.
Thấy vậy, Hải yêu cầu Thuận đến gặp và đưa hối lộ cho Trung úy Hùng 10 triệu đồng. Trung úy Hùng đã kịp thời báo cáo vụ việc lên cấp trên. Công an phường 11 đã mời bà Thuận đến để làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, bà Thuận thừa nhận mục đích đưa tiền cho Trung úy Hùng là để mua chuộc, không báo cáo vụ việc bà xây dựng trái phép cho cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, trong những ngày đầu tháng 11 trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã liên tiếp xảy ra các vụ trọng án liên quan đến hành vi giết người.
Điều đặc biệt hơn là các đối tượng phạm tội trong độ tuổi thanh thiếu niên chiếm một nửa số vụ.
Những vụ trọng án con giết bố, học sinh giết bạn xảy ra trên địa bàn thời gian gần đây tiếp tục cho thấy lối sống và nhận thức của một bộ phận giới trẻ đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Điểm qua vụ việc xảy ra ở huyện Đắc Tô vào ngày 5 tháng 11, Chu Minh Thuận 18 tuổi trú tại thị trấn Đắc Tô, huyện Đắc Tô, về nhà thì gặp bố mình đang ngồi uống rượu một mình nên đã có lời lẽ can ngăn.
Thì đã bị bố dùng một cây sắt đánh liên tiếp vào người.
Nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu nhưng đến khoảng 22 giờ cùng ngày thì tử vong.
Và chỉ chưa đầy một tuần sau, một vụ án mạng cũng rất đỗi đau lòng đã xảy ra trước cổng trường Trung học phổ thông Ngô Mây.
Thành phố Kon Tum. Cũng chỉ vì một chút ghen tuông trong chuyện tình cảm mà cái giá phải trả là mạng sống của một thanh niên trẻ. Vừa rồi nhà trường có tổ chức thi online môn toán Duyên.

Có thể thấy nguyên nhân chủ yếu các vụ án là do nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của một bộ phận thanh thiếu niên còn hạn chế.
Dễ bị kích động dẫn đến các hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Trước cái tình hình đó, phòng cảnh sát hình sự tham mưu cho Đảng ủy, Ban giám đốc công an tỉnh xây dựng cái kế hoạch thực hiện công tác điều tra cơ bản của hệ lực lượng cảnh sát hình sự.
Trong đó chúng tôi chú ý đến hai cái chuyên đề, đó là cái chuyên đề phòng ngừa đối với các cái tội phạm xâm phạm tính mạng sức khỏe.
Rồi có chuyên đề nữa là phòng ngừa đối với các cái tội phạm liên quan đến các cái lứa tuổi thanh thiếu niên dưới 18 tuổi.
Rồi phối hợp với một số các cái trường trên địa bàn.
Làm công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trong cái lứa tuổi học sinh.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này không thể chỉ giao cho một mình các cơ quan thực thi pháp luật.
Mà phải có sự chung tay góp sức của các cấp, các ngành, các đoàn thể.
Mà trong đó vấn đề căn cơ là phải có sự tích cực trong công tác giáo dục, công tác văn hóa.
Thì mới mong có sự chuyển biến tích cực và ổn định lâu dài.
Công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên vừa bắt quả tang 15 thanh niên đang hát karaoke và sử dụng trái phép chất ma túy.
Bất chấp lệnh cấm tụ tập đông người phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, khoảng 23 h 55 phút ngày 20 tháng 11, Công an thành phố Hưng Yên phối hợp với Công an phường Hiến Nam.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Amigo ở số 536 Nguyễn Văn Linh.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện phòng VIP 1 có 8 thanh niên nam nữ đang hát karaoke và phòng VIP 3 bắt quả tang 7 đối tượng khác.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu giữ 0,8 gam ma túy loại ketamin cùng nhiều dụng cụ để sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hưng Yên đang tiếp tục điều tra, xác minh để xử lý theo quy định của pháp luật.